Chiều ngày 7 tháng 10, Văn phòng Tỉnh ủy Đắk Lắk đã có công văn thông tin chính thức về việc bà Trần Thị Ngọc Ái Sa, tên thật là Trần Thị Ngọc Thảo, sử dụng bằng cấp 3 của chị gái để vào làm việc tại cơ quan nhà nước, rồi được bổ nhiệm giữ chức trưởng phòng quản trị Văn phòng Tỉnh ủy Đắk Lắk.
Qua quá trình thẩm tra và xác minh, đối chiếu với các hồ sơ tài liệu có liên quan, Văn phòng Tỉnh ủy Đắk Lắk kết luận nội dung đơn tố cáo bà Trần Thị Ngọc Thảo sử dụng bằng cấp 3 của bà Trần Thị Ngọc Ái Sa là chị gái ruột để vào làm việc tại cơ quan nhà nước là đúng sự thật.
Bà Trần Thị Ngọc Thảo đã thừa nhận việc làm sai trái của mình và tự giác nhận khuyết điểm, có nguyện vọng xin được giải quyết cho thôi việc.
Tuy nhiên, lãnh đạo Tỉnh ủy Đắk Lắk không đồng ý với nguyện vọng của đương sự và thống nhất triển khai quy trình xem xét, xử lý kỷ luật đối với bà Trần Thị Ngọc Thảo theo đúng quy định của Đảng, Nhà nước.